Ngày 11 tháng 1, Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình cho biết, sau một thời gian tuyên truyền vận động.
Người dân xã biển Hải Ninh đã tự nguyện giao nộp cơ quan chức năng 50 quả mìn tự tạo.
Để hạn chế tình trạng sử dụng vật liệu nổ ngày càng diễn biến phức tạp những ngày gần Tết Nguyên đán.
Kỷ Hợi năm 2019, Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã tăng cường vận động tuyên truyền nhân dân.
Về những tác hại do vật liệu nổ gây ra. Sau hơn 2 tuần vận động, người dân xã Hải Ninh đã tự nguyện giao nộp.
Cho cơ quan chức năng 50 quả mìn tự tạo với trọng lượng gần 10 kg và nhiều dây cháy chậm, kíp nổ cùng hàng chục kg pháo các loại.
Một số người dân xã biển Bãi Ngang Hải Ninh bất chấp nguy hiểm lén lút mua vật liệu nổ trôi nổi trên thị trường.
Hoặc tận dụng những quả bom còn sót lại sau chiến tranh, sau đó chế ra những quả mìn gắn dây cháy chậm và kíp nổ vào rồi đánh bắt cá.
Hành vi này không chỉ gây nguy hiểm cho người dân mà còn ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên biển.